Vào chiều nay 22 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Về các biện pháp triển khai nhiệm vụ trong thời gian tới, trong đó có việc xem xét danh sách các địa phương.
Thuộc các nhóm nguy cơ và đưa ra các quyết sách mới.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo đã đưa ra kiến nghị đối với nhóm nguy cơ cao sẽ tiếp tục áp dụng chỉ thị số 16.
Thêm một tuần nữa, tức là cách ly xã hội đến hết ngày 30 tháng 4.
Trước đó trong buổi sáng, Thường trực Ban chỉ đạo do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì đã họp với các chuyên gia.
Các nhà khoa học. Sau khi tổng hợp các tiêu chí và phân tích tổng thể về dịch tễ học, ban chỉ đạo thống nhất.
Đề xuất danh sách các địa phương thuộc các nhóm nguy cơ như sau.
Nhóm nguy cơ cao Hà Nội, nhóm nguy cơ gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Ninh và Hà Giang.
Nhóm nguy cơ thấp gồm 59 địa phương còn lại.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo đã kiến nghị đối với nhóm nguy cơ cao sẽ tiếp tục áp dụng chỉ thị số 16.
Thêm một tuần nữa, tức là đến hết ngày 30 tháng 4. Đối với nhóm có nguy cơ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thành phố quyết định theo thẩm quyền việc mở các cửa hàng kinh doanh hàng hóa dịch vụ không thiết yếu.
Các loại hình kinh doanh đường phố và theo tình hình thực tiễn tại địa phương nhưng phải bảo đảm phòng chống dịch.
Đối với nhóm nguy cơ thấp, các cửa hàng kinh doanh hàng hóa, dịch vụ không thiết yếu được phép hoạt động.
Phải thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho người mua hàng.
Ngoài ra với các địa phương có cửa khẩu, khu công nghiệp lớn, có nhiều lao động tự do ở các thành phố lớn.
Cần hết sức chú trọng công tác phòng chống dịch cho các khu vực này.
Thủ tướng yêu cầu thảo luận thêm việc thi tốt nghiệp phổ thông trung học, xét tuyển đại học.
Cho dù giảm cấp độ ở một số địa phương nhưng vẫn cần nâng cao ý thức người dân về cách ly xã hội.
Tự bảo vệ bản thân và bảo vệ cộng đồng, sẵn sàng cho cuộc sống bình thường mới, chung sống an toàn với dịch.
Tại cuộc họp, sau khi nghe Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương trình bày các phương án phòng chống dịch.
Các đại biểu đề nghị đưa Hà Nội vào nhóm nguy cơ để hòa nhịp cùng cả nước.
Từng bước khởi động lại các hoạt động kinh tế.
Bên cạnh đó, vẫn thực hiện nghiêm cách ly xã hội tại các ổ dịch.
Kết luận nội dung này, Thủ tướng thống nhất ý kiến của các đại biểu đưa Hà Nội vào nhóm nguy cơ.
Và chỉ xếp một số địa phương của Hà Nội có người nhiễm mới vào nhóm nguy cơ cao.